Cực, góp phần tích cực đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, bảo vệ chủ quyền quốc gia, tuyên truyền đối ngoại, đấu tranh phê phán những biểu hiện suy thoái về đạo đức lối sống, qua đó cùng tạo sự đồng thuận để xây dựng xã hội ngày càng tốt đẹp hơn. Cùng với tinh thần ngày 21 tháng 6 kỷ niệm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam, trên báo Tuổi Trẻ hôm nay có bài viết.
Tháng 6 lan tỏa những giá trị tốt đẹp, mời quý vị và các bạn đón đọc.
Còn trên báo Hà Nội mới thì có bài viết Báo chí thời cách mạng công nghiệp 4.0, tìm cơ hội trong thách thức.
Trong xu thế hội nhập mạnh mẽ, báo chí Việt Nam không đứng ngoài cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Sự phát triển công nghệ truyền thông mới, đặc biệt là sức ép cạnh tranh thông tin từ mạng xã hội.
Vừa tạo ra thách thức, vừa tạo cơ hội cho những người làm báo Việt Nam.
Gần đây, người trong giới báo chí thường nhắc đến nhận định nội dung là vua, công nghệ là nữ hoàng.
Chính những người làm báo đã nhận ra thách thức trong thời kỳ công nghệ phát triển mạnh mẽ như hiện nay.
Ở mức độ nào đó, tất cả đều đang cố gắng thích ứng để không bị tụt hậu, tìm giải pháp để vươn lên.
Trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết lập tổ công tác đặc biệt về Thủ Thiêm.
Đây cũng là khẳng định của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân tại buổi tiếp xúc cử tri quận 2 diễn ra vào chiều ngày 20 tháng 6.
Có gần 500 cử tri tới dự buổi tiếp xúc với 140 người đăng ký phát biểu, một con số kỷ lục trong các kỳ tiếp xúc cử tri.
Đối với vấn đề Thủ Thiêm, vừa rồi Thủ tướng đã chỉ đạo đến ngày 15 tháng 7 phải có kết luận thanh tra.
Khi đó, thành phố Hồ Chí Minh sẽ giải quyết cho bà con dựa trên kết luận này.
Không đợi đến ngày 15 tháng 7, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cho biết, thành
Minh sẽ lập tổ công tác đặc biệt về Thủ Thiêm.
Tổ công tác này sẽ có các chuyên gia về pháp luật, đại diện mặt trận Tổ quốc để ra soát các hồ sơ của nhân dân.
Lại nóng chuyện tiền điện với công nhân thuê trọ là bài viết rất đáng chú ý được đăng tải trên báo Thời Nay.
Tại một số khu nhà trọ ở Hà Nội và một số khu công nghiệp.
Mức tiền điện người thuê nhà phải chịu cao hơn gấp 2 đến 3 lần so với giá điện sinh hoạt theo quy định.
Để pháp luật nhà nước được thực thi nghiêm minh, công nhân thuê nhà không phải trả giá điện cao hơn so với quy định.
Đã đến lúc chính quyền sở tại phải vào cuộc sát sao hơn nữa.
Thậm chí phải chịu trách nhiệm cụ thể khi ở những khu vực công nhân lao động, người thuê trọ vẫn phải chịu cảnh trả tiền điện giá cao.
Xảo trá như thị trường thực phẩm chức năng, thần dược ở khắp nơi, cơ quan chức năng ở đâu?
Là bài viết điều tra đặc biệt của báo Lao động, phản ánh thị trường thực phẩm chức năng nhiễu loạn, thiếu kiểm soát chặt chẽ.
Bài viết đăng tải trên trang 7 với tên tuổi các công ty dược phẩm được chỉ đích danh.
Các sản phẩm của các công ty này dù được công bố là thuốc, thực phẩm chức năng hay mỹ phẩm.
Thì các bài quảng cáo cũng đều có chung mô típ, gọi tên là đông y gia truyền hay bài thuốc gia truyền, thổi phồng công dụng lên như thần dược.
Hầu hết các sản phẩm dạng này đều được đẩy mạnh qua kênh bán hàng online.
Tuy nhiên, thị trường nhiễu loạn đó đặt câu hỏi vai trò của cơ quan chức năng ở đâu?
Quý vị và các bạn tìm đọc bài viết chi tiết trên báo Lao động.
Một số nhà máy trong cụm công nghiệp sạch ở thành phố Hồ Chí Minh lại không sạch, đêm ngày gây ô nhiễm cho cộng đồng dân cư.
Trang 12 báo Thanh Niên hôm nay có bài viết Dân ngộp thở vì khí thải.
Nhiều cư dân chung cư Teco Greennest, phường Tân Thới Nhất, quận 12 và bà con khu vực lân cận.
Luôn sống trong tình trạng ngộp thở vì khí thải từ các nhà máy trú đóng trong cụm công nghiệp gần đó.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Thanh Niên.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình.
Điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.